Bơ là loại trái cây rất tốt cho sức khỏe với nguồn dinh dưỡng dồi dào, đặc biệt là chất béo lành mạnh và chất chống oxy hóa.
Nhiều nghiên cứu đã chứng minh lợi ích cải thiện tim mạch, tiêu hóa và ngăn ngừa bệnh mãn tính của bơ.
Bơ cũng là nguồn cung cấp kali dồi dào, giúp thúc đẩy mức huyết áp khỏe mạnh.
Bất kỳ ai muốn cải thiện sức khỏe tổng thể của mình, đặc biệt là với những người tìm kiếm lợi ích về tim và kiểm soát cân nặng.
Cũng có thể đưa bơ vào chế độ ăn uống hàng ngày.
Bơ cực kỳ bổ dưỡng, nhưng chúng có thể gây ra những rủi ro cho những người mắc bệnh thận hoặc các vấn đề liên quan đến thận.
Điều này chủ yếu là do hàm lượng kali cao có trong bơ.
Các chuyên gia dinh dưỡng cho biết, thận khỏe mạnh sẽ điều chỉnh nồng độ kali trong cơ thể.
Nhưng khi chức năng của thận bị tổn hại, kali có thể bị tích tụ trong máu, dẫn tới tình trạng gọi là tăng kali máu.
Tổ chức Thận Quốc gia Ấn Độ cũng đã báo cáo rằng tần suất tăng kali máu cao tới 40 50 lần ở những người mắc bệnh thận mãn tính.
Trên thực tế, người ta phát hiện ra rằng có quá nhiều kali trong máu thực sự có thể gây nguy hiểm đáng kể cho sức khỏe.
Đối với những người mắc bệnh thận, tiêu thụ thực phẩm dầu kali như bơ có thể làm tăng nồng độ kali trong máu.
Gây ra bất thường về nhịp tim, yếu cơ hoặc thậm chí là ngưng tim trong những trường hợp nghiêm trọng.
Theo Quỹ thận Hoa Kỳ, tăng kali máu thậm chí có thể gây ra đau tim hoặc tử vong.
Vấn đề đó là nhiều người bị tăng kali máu không gặp những triệu chứng cho đến khi các vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe tim phát triển.
Dưới đây là 5 loại thực phẩm khác cần phải tránh nếu bạn có nguy cơ mắc bệnh thận.
Do chứa rất nhiều kali, chuối cũng có thể làm tăng nồng độ kali trong máu, làm trầm trọng thêm các vấn đề triệu chứng của bệnh thận.
Người mắc bệnh thận cũng không nên ăn cam.
Cam là nguồn cung cấp kali cao.
Cam hoặc nước ép cam nên hạn chế và tránh đối với những người có vấn đề về thận.
Thịt chế biến sẵn, các loại thịt như thịt xông khói, xúc xích, thịt nguội và các loại thịt chế biến sẵn có rất nhiều natri và phốt pho, có thể làm căng thận và làm suy giảm chức năng của thận.
Súp đóng hộp và bữa ăn đóng hộp.
Những thực phẩm này chứa hàm lượng natri cao, góp phần gây ra tăng huyết áp và dẫn nước, gây thêm căng thẳng cho thận.
Sản phẩm từ sữa, sữa phô mai và sữa chua có rất nhiều phốt pho và kali.
Vì vậy, những người mắc bệnh thận nên tiêu thụ chúng ở mức độ vừa phải hoặc nên chọn các sản phẩm thay thế có hàm lượng phốt pho và kali thấp.
Bên cạnh những thực phẩm cần phải tránh, dưới đây là những thực phẩm tốt cho người mắc bệnh thận.
Nên chọn những loại thực phẩm ít kali, phốt pho, natri cho những người có vấn đề về thận.
Sau đây là những loại thực phẩm tốt cho sức khỏe của thận nên đưa vào chế độ ăn uống của bạn.
Súp lơ rất ít kali và phốt pho. Súp lơ giúp cơ thể của bạn thải độc.
Nó là một sự thay thế lành mạnh cho các loại rau củ quả có hàm lượng kali cao như khoai tây.
Lòng trắng trứng. Lòng trắng trứng là nguồn protein chất lượng cao tuyệt vời với hàm lượng phốt pho tối thiểu so với trứng nguyên quả.
Chúng cung cấp acid amin thiết yếu mà không cần phải bổ sung quá nhiều phốt pho vào chế độ ăn hàng ngày.
Bắp cải, một loại rau có hàm lượng kali thấp.
Bắp cải rất giàu vitamin K và chất xơ.
Nó có thể được kết hợp vào món salad, món xào hoặc món súp để tăng thêm sự đa dạng trong chế độ ăn uống hàng ngày, vẫn kiểm soát tốt mức độ kali.
Quả việt quất, loại quả mọng này có hàm lượng kali rất thấp và chứa rất nhiều chất chống oxy hóa.
Khiến chúng trở thành một sự lựa chọn lành mạnh với những người mắc bệnh thận để thỏa mãn cơn thèm ngọt.
Quả nho không giống như một số loại trái cây khác, nho có hàm lượng cali thấp.
Có thể cung cấp nước cũng như vị ngọt tự nhiên mà không ảnh hưởng đáng kể đến nồng độ kali trong máu. Cuối cùng là hành tây. Mặc dù.
Hành tây có chứa một ít kali nhưng chúng thường được coi là an toàn ở mức độ vừa phải đối với những người mắc bệnh thận.
Và khả năng tăng thêm hương vị cho các món ăn không cần để bổ sung quá nhiều kali hoặc phốt pho.
Theo giới chuyên gia, bạn nên lựa chọn thực phẩm một cách cẩn trọng để giữ cho thận luôn khỏe mạnh.